Trước tình hình thời tiết thay đổi thất thường như hiện nay, số ca mắc sốt xuất huyết tại thủ đô Hà Nội đang bắt đầu gia tăng.
Và các chuyên gia trong ngành cũng vừa đưa ra lời cảnh báo, thời điểm hiện tại được coi là đỉnh điểm của dịch sốt xuất huyết.
Và ghi nhận sau đây tại Bệnh viện Thanh Nhàn, thành phố Hà Nội.
Bệnh nhân này nhập viện trong tình trạng sốt cao, đau mỏi khắp cơ thể, ban điển hình dưới da do tiểu cầu xuống thấp.
Nên các bác sĩ đã chỉ định cho bệnh nhân nhập viện để theo dõi. Toàn thân các khớp là đau, ê ẩm, sau đó là huyết áp tụt và tức là cái tiểu cầu của mình nó giảm dẫn đến cơ thể nó mệt mỏi. Nhà mình thì chưa có ai.
Gần đây, Sở Y tế Hà Nội lưu ý các quận, huyện, thị xã tiếp tục giám sát những yếu tố nguy cơ về bệnh sốt xuất huyết, tăng cường tuyên truyền để người dân nâng cao ý thức vệ sinh môi trường.
Lật úp tất cả các dụng cụ chứa nước, che đậy và diệt lăng quăng, tránh muỗi đốt.
Bên cạnh đó, người dân khi bị bệnh phải được khám để phân loại xem trường hợp nào nên điều trị ở nhà.
Trong trường hợp nào cần thiết phải nhập viện, tránh tình trạng người dân tự ý mua thuốc hay truyền dịch tại nhà.